Hơn 34.000 biên chế, đó là số lượng biên chế giáo viên mầm non phổ thông được giao thêm để tuyển mới trong năm học này.
Tuy nhiên, sau khi đã được giao thêm biên chế, hiện vẫn còn thiếu gần 76.000 giáo viên.
Trong đó, mầm non thiếu hơn 43.000 giáo viên, tiểu học thiếu gần 19.000 giáo viên.
Trung học cơ sở thiếu hơn 10.000 giáo viên và trung học phổ thông thiếu hơn 3.000 giáo viên.
Trên toàn quốc, chỉ có 2 trong số 63 tỉnh thành không thiếu giáo viên.
Tỉnh thiếu hơn 1.000 giáo viên trở lên, đặc biệt là mầm non và tiểu học.
Hiện thành phố Hà Nội thiếu hơn 12.600 giáo viên và cũng là địa phương thiếu nhiều nhất.